Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vừa quyết định dự kiến chương trình phiên họp lần thứ 41 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tháng 1 năm 2000.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến về một số dự án luật và quyết định các vấn đề quan trọng khác.
Cụ thể, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến về một số dự án luật như cho ý kiến về các vấn đề còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Cho ý kiến về các vấn đề còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Cho ý kiến về các vấn đề còn ý kiến khác nhau của dự án luật hòa giải, đối thoại tại tòa án.
Ngoài ra, tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ xem xét quyết định việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã, cấp huyện tại một số tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Cho ý kiến về đề án xác định biên chế tối thiểu của Văn phòng Quốc hội, sắp xếp cơ cấu tổ chức bên trong Văn phòng Quốc hội và Viện Nghiên cứu Lập pháp.
Theo dự kiến chương trình, phiên họp sẽ kéo dài một ngày rưỡi, từ chiều ngày 9 tháng 1 đến hết ngày 10 tháng 1 năm 2020.